Trong phiên họp chiều ngày 3 tháng 6 cho ý kiến về việc xây dựng chương trình luật và pháp lệnh năm 2020.
Được sự ủy quyền của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã làm rõ các vấn đề đại biểu nêu.
Chung quanh các hạn chế còn tồn tại trong công tác này.
Trước ý kiến của các đại biểu nêu về sự mâu thuẫn trong chiến lược tầm nhìn dài hạn.
Đối với việc xây dựng luật và pháp lệnh, cũng như đề nghị xây dựng luật.
Cần tránh luật khung, luật ống và luật phải đủ cụ thể, chi tiết để thực hiện được ngay.
thậm chí không cần văn bản hướng dẫn. Ông Nguyễn Khắc Định, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội cho biết. Cái này cũng là một cái yêu cầu mà trong luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật nêu, nhưng mà từ cái yêu cầu này dẫn đến là luật vừa rồi sửa liên tục, nghị định hóa luật, thông tư hóa luật, nhiều cái quy định ở trong nghị định, nhiều cái quy định ở trong thông tư phải đưa vào luật thì mới thực hiện được, mới đủ cụ thể để thực hiện ngay, hạn chế văn bản hướng dẫn mà cụ thể.
Như vậy thì khi mà thực tiễn nó thay đổi thì lại xuất hiện cái yêu cầu là phải sửa. Nhiều đại biểu cho rằng hiện nay việc xây dựng luật đang thiên về tình trạng.
Vướng đâu sửa đó, gây khó khăn cho công tác sửa đổi và hoàn thiện luật.

Đấy là thúc đẩy. Đấy. Thế thì làm sao vừa có tầm nhìn dài hạn nhưng mà cũng vừa phải đáp ứng yêu cầu cuộc sống. Tức là vẫn phải kết hợp cả hai cái. Cái gì vướng phải.
Ủy ban pháp luật cũng cho biết, đối với các luật mà đại biểu đề nghị đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020.
Thì sẽ đề nghị Thường vụ Quốc hội giao lại cho Chính phủ vì các vấn đề này thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước.
Từ đó, Chính phủ sẽ giao cho các cơ quan chức năng nghiên cứu và trình Quốc hội theo đúng luật ban hành quy phạm pháp luật.